Bệnh nhân là chị P, 26 tuổi, trú tại Kiên Giang.
Theo lời kể của người thân, vào ngày 30 tháng 4, chị P bắt đầu cảm thấy đau bụng.
Và quyết định đến một bệnh viện tại Phú Quốc để kiểm tra.
Sau khi được bác sĩ chẩn đoán mắc bệnh viêm ruột.
Chị P được kê toa thuốc và được yêu cầu về nhà để uống thuốc.
Tuy nhiên, tình trạng đau bụng của chị không được cải thiện.
Nên đã đặt vé máy bay để tới tp hcm tiếp tục kiểm tra.
Tại một bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh, bác sĩ đã chỉ định cho chị tiến hành siêu âm.
Và kê toa thuốc để theo dõi.
Tuy nhiên, sau đó tình trạng đau vẫn tiếp diễn.
Chị P quyết định tiếp tục đến bệnh viện để kiểm tra lại.
Dù đã được chẩn đoán trước đó, nhưng bác sĩ vẫn xác nhận lại kết quả.
Và hẹn chị P quay lại sau kỳ nghỉ lễ vào ngày 6 tháng 5.
Vào ngày 4 tháng 5, gia đình đã đưa chị đến bệnh viện Ung Biếu tp hcm.
Để tiếp tục kiểm tra, sau đó được giới thiệu sang Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Tại đây, bác sĩ chỉ định bệnh nhân cần được nội soi dạ dày.
Trước cùng ngày, bác sĩ thông báo với gia đình chị P bị ung thư dạ dày giai đoạn cuối.
Sau khi làm các thủ tục khám bệnh, chị P rơi vào tình trạng hôn mê.
Phải thở máy và xuất huyết tiêu hóa nặng.
Tối cùng ngày, sức khỏe của chị P diễn tiến xấu, hôn mê sâu, không đo được huyết áp.
Nên các bác sĩ khuyên gia đình đưa về nhà.
Khi xe đi tới Tiền Giang, người phụ nữ này đã trút hơi thở cuối cùng.
Sau 12 giờ nhận kết quả chẩn đoán mắc ung thư.
Sự ra đi đột ngột của chị khiến người nhà đau xót.
Bởi buổi sáng cuối cùng vào viện khám, chị P vẫn tỉnh táo và đi lại bình thường.
Phó trưởng khoa ngoại bụng 1 Bệnh viện K cho biết. Theo số liệu thống kê của thế giới, Hiệp hội Nghiên cứu về ung thư trên toàn thế giới thì ung thư dạ dày hiện tại đang là một bệnh lý ung thư đứng thứ ba trong số các loại bệnh phổ biến, bệnh ung thư phổ biến trên thế giới với tỷ lệ mắc trung bình hàng năm, tỷ lệ mắc mới trung bình hàng năm.
phó trưởng khoa ngoại bụng một bệnh viện k cho biết

Ví dụ như biến chứng xuất huyết tiêu hóa, ví dụ như biến chứng hẹp môn vị, ví dụ như biến chứng thủng. Đó là những biến chứng nặng mà khiến cho bệnh nhân có cái nguy cơ đối diện với sự mối mối đe dọa về tính mạng của mình. Và ở cái giai đoạn này thì cái tiên lượng của bệnh là rất rất là kém. Thời gian sống thêm sau 5 năm ước tính nó chỉ đạt được dưới ngưỡng khoảng tầm độ từ 10 đến 15% thôi.
Thế như vậy ta thấy được rất rõ ràng là càng chẩn đoán ở giai đoạn sớm thì tỷ lệ điều trị thành công càng cao.
Do những nguyên nhân gây ung thư dạ dày vẫn chưa được xác định rõ nên không có cách nào phòng ngừa hoàn toàn.
Chỉ có thể giảm các yếu tố nguy cơ như bổ sung chất xơ trong bữa ăn như ăn nhiều rau xanh, trái cây.
Duy trì tập luyện thể dục thể thao, có thời gian nghỉ ngơi thư giãn hợp lý, bỏ thuốc lá.
Hạn chế các đồ ăn không tốt cho đường tiêu hóa như đồ cay nóng, đồ ăn muối chua, lên men.
Giảm lượng muối trong khẩu phần ăn hàng ngày, tầm soát ung thư để phát hiện sớm những tổn thương và nâng cao tỷ lệ điều trị.